Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8 tại Sơn La diễn ra các hoạt động nằm trong chuỗi ngày Hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14.
Với chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc trong thời kỳ hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Ngày hội có sự tham gia của 7 tỉnh trong khu vực gồm Sơn La, Hòa Bình, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái và Phú Thọ.
Ngày hội văn hóa, thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14 năm 2019 có chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc.
Trong thời kỳ hội nhập và phát triển bền vững đất nước, được diễn ra liên tục từ ngày 18 đến hết ngày 20 tháng 8 tại thành phố Sơn La.
Các hoạt động trong khuôn khổ ngày hội như triển lãm ảnh nghệ thuật về văn hóa, du lịch, triển lãm cộng đồng các dân tộc vùng Tây Bắc.
Trưng bày giới thiệu quảng bá văn hóa truyền thống địa phương, trưng bày giới thiệu ẩm thực truyền thống địa phương và bảo tàng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Được tổ chức nhằm giới thiệu để đông đảo nhân dân hiểu rõ hơn về đời sống văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc.
Cũng như giới thiệu về tiềm năng thế mạnh về văn hóa du lịch, tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của các tỉnh trong vùng.
trưng bày giới thiệu quảng bá văn hóa truyền thống địa phương và bảo tàng văn hóa các dân tộc việt nam